Còn tại Trung Quốc, diễn biến dịch không mấy khả quan khi tại nhà ga đường sắt Bắc Kinh.
Hành khách qua lại tấp nập vào thời điểm trước đại dịch COVID-19 trong những dịp Tết năm 2018, 2019.
Vào ngày cận Tết Nguyên đán 2022 này, quang cảnh khác biệt hẳn khi số ca mắc mới tại đây vẫn tiếp tục gia tăng.
Bất chấp lời kêu gọi ở đâu yên đó trong bối cảnh xuất hiện các đợt dịch COVID-19 lẻ tẻ.
Người dân tại nhiều nơi của Trung Quốc vẫn đang đổ về quê ăn Tết Nguyên đán.
Một người dân chia sẻ.
Tôi biết là chúng tôi được khuyến khích ăn Tết tại Bắc Kinh, nhưng tôi đã không về quê 3 năm rồi.
Cha mẹ tôi đang già đi và họ rất mong được gặp tôi.
Tuy nhiên, nếu so sánh với thời điểm trước đại dịch COVID-19, bầu không khí đón Tết năm nay ra sao?
Hãng tin Reuters đã đăng một đoạn video quay lại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc vào năm 2018, 2019 và 2022 để cho thấy sự khác biệt.
Có thể thấy được so với năm 2018 và 2019, tức trước đại dịch COVID-19.
Nhiều địa điểm ở Bắc Kinh ngay trước Tết Nguyên đán 2022 vắng vẻ hơn.
Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đang siết chặt các biện pháp.
Kiểm soát để ngăn chặn COVID-19 bùng phát trước thềm Thế vận hội mùa đông 2022.
Olympic Bắc Kinh vào tuần tới.
Các vận động viên, phóng viên và quan chức tại Olympic Bắc Kinh được yêu cầu tránh tiếp xúc với người bên ngoài.
Với hy vọng ngăn ngừa lây nhiễm.
Đến nay, khoảng 106 trong số 3.695 người từ nước ngoài đến tham dự Olympic Bắc Kinh.
Đã có kết quả xét nghiệm COVID-19 dương tính.
Phần cuối bản tin sẽ là những thông tin đáng lo ngại của Trung Quốc.
Khi trước thềm Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh báo cáo số ca mắc COVID-19 cao nhất kể từ tháng 6 năm 2020.
Theo Reuters, Bắc Kinh đã ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới cao nhất trong một năm rưỡi qua vào ngày 30 tháng 1.
Khi thủ đô Trung Quốc chuẩn bị tổ chức Thế vận hội mùa đông.
Trung Quốc sẽ tổ chức Olympic Bắc Kinh 2022 trong một bong bóng vòng kín nghiêm ngặt.
Đây là một phần của chiến lược Zero Covid, bao gồm giãn cách xã hội.
Ban hành các lệnh hạn chế và áp dụng cách ly kéo dài.
Cách tiếp cận này đã giúp nền kinh tế lớn thứ hai thế giới giữ được số ca mắc mới thấp hơn nhiều.
So với nhiều quốc gia khác, nhưng vẫn phải đối mặt với các đợt bùng phát cục bộ.
Ở một số thành phố cũng như trong bong bóng Olympic.
Tết Nguyên đán sắp tới cũng đặt ra nhiều thách thức hơn cho Trung Quốc.
Khi hàng triệu người dân nước này trở về quê hương với gia đình và bạn bè.
Theo Ủy ban Y tế Quốc gia NHC, số ca mắc mới của Bắc Kinh vào ngày 30 tháng 1.
đã đạt mức cao nhất kể từ tháng 6 năm.
Giới chức thành phố ra lệnh giãn cách ở một số khu nhà ở.
Ở quận Phong Đài, nơi hầu hết các ca mắc mới hôm 30 tháng 1 được phát hiện.
Nhà chức trách đã bắt đầu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho khoảng 2 triệu người.
Bong bóng Thế vận hội của Trung Quốc sẽ ngăn cách người tham gia Thế vận hội.
Với đông đảo người dân Trung Quốc để hạn chế nguy cơ virus phát tán ra ngoài.
Ước tính sẽ có khoảng 60.000 người bên trong bong bóng phải được kiểm tra hàng ngày.
Chính quyền Trung Quốc đã cách ly một khu vực lân cận thủ đô Bắc Kinh trong tuần này.
Sau khi một số ca mắc mới.